Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 13 để thẩm tra và cho ý kiến nhiều nội dung quan trọng.
Phiên họp toàn thể này được tổ chức để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 tháng 10 năm 2020.
Theo ông Nguyễn Khắc Định, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, phiên họp lần này sẽ đưa ra nhiều dự thảo luật quan trọng và các báo cáo để các đại biểu theo dõi thẩm tra.
Như thẩm tra dự án luật hành chính công, báo cáo của chính phủ về công tác thi hành hiến pháp, luật, nghị quyết của Quốc hội năm 2018.
Báo cáo của Chính phủ về công tác giải quyết khiếu nại, tố cáo năm 2018. Dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội hướng dẫn một số hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Ngoài ra, các đại biểu của Ủy ban Pháp luật cũng thảo luận và cho ý kiến thông qua báo cáo kết quả giám sát chuyên đề của Ủy ban Pháp luật về việc thực hiện một số quy định của Luật Thủ đô.
Báo cáo kết quả giám sát của Ủy ban Pháp luật về việc ban hành văn bản quy định chi tiết các luật thuộc lĩnh vực Ủy ban phụ trách được thông qua trong nhiệm kỳ khóa.
Báo cáo công tác năm 2018 của Ủy ban pháp luật và chương trình công tác năm 2019.
Phiên họp sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ hôm nay đến hết ngày 26 tháng 9.